Sáng ngày 19 tháng 6, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Triển khai các bài học lý luận chính trị dành cho đoàn viên trên toàn quốc.
Tham gia hội nghị có hơn 3.000 cán bộ đoàn chủ chốt, báo cáo viên các câu lạc bộ lý luận trẻ.
Hội nghị góp phần đạt mục tiêu đề ra trong năm 2020 là 100% cán bộ đoàn viên các cấp bộ đoàn.
Hoàn thành việc học tập.
Những năm tiếp theo, bảo đảm 100% đoàn viên mới kết nạp.
Được học tập các bài lý luận chính trị.
Coi đây là giải pháp trọng tâm để nâng cao chất lượng chính trị của đoàn viên.
Để thuận tiện cho quá trình học tập của đoàn viên, ngoài tổ chức lớp học.
Trung ương Đoàn đã chính thức đưa vào vận hành cổng thông tin điện tử học tập.
Nghiên cứu lý luận chính trị tại địa chỉ hoclýluận.đoànthanhnien.vn.
Cổng là nơi cung cấp các thông tin tài liệu về chủ nghĩa Mark Lenin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, Đảng Cộng sản Việt Nam, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và một số thông tin liên quan đến các tổ chức của thanh niên Việt Nam.
Đoàn viên có thể vào cổng để nghiên cứu, làm bài đánh giá kết quả học tập trực tiếp trên hệ thống.